Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm vừa cho biết đã có kế hoạch chi tiết để sẵn sàng phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trong dịp Tết Dương lịch 2020 và Tết Nguyên đán Canh Tý sắp tới.
Hoạt động mùa Tết của xe buýt vẫn diễn ra trong ngày Tết Dương lịch 1 tháng 1 năm 2020 và 20 ngày dịp Tết Nguyên đán, gồm 10 ngày trước Tết và 10 ngày trong cũng như sau Tết.
Từ ngày 15 tháng 1 năm 2020 đến ngày 3 tháng 2 năm 2020, tức 21 tháng Chạp năm Kỷ Hợi đến mùng 10 Tết Canh Tý.
Các tuyến xe buýt có trợ giá chỉ ngưng hoạt động duy nhất từ buổi trưa của ngày cuối năm âm lịch.
Dù vậy vẫn có 5 tuyến xe buýt do đặc thù riêng vẫn hoạt động đến 17 giờ để phục vụ người dân buổi chiều cuối năm.
Cụ thể đó gồm tuyến Bến Thành, bến xe Chợ Lớn, mã số tuyến 01, tuyến Bến Thành Nhà Bè, mã số tuyến 20, tuyến Bến Thành bến xe An Sương, mã số tuyến 65.
Tuyến bến xe An Sương.
Bến xe Củ Chi mã số 74 và tuyến phà Bình Khánh, Cần Thạnh mã số 90.
Bước sang mùng 1 Tết, các tuyến xe buýt có trợ giá bắt đầu hoạt động trở lại.